Sau một thời gian tiến hành trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã triệt phá thành công một đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet với số tiền hàng tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng Lê Trọng Thịnh, trú tại phường 10 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo điều tra, năm 2015, Thịnh liên hệ với một đối tượng chuyên cá độ bóng đá qua mạng để tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua trang web www.b8ag.com.
Sau khi được cung cấp một tài khoản, Thịnh và các đối tượng tổ chức cá độ thỏa thuận không trực tiếp đặt cược bằng tiền mặt mà quy đổi thành điểm, mỗi điểm tương đương 5.000 đồng.
Từ tài khoản tổng, Thịnh lập 24 tài khoản nhỏ để tổ chức cá độ với các con bạc tại thành phố Vũng Tàu.
Sau khi được Thịnh cung cấp tài khoản, các con bạc vào trang.
Cá độ bóng đá bóng88.com đăng nhập vào tài khoản đã được Thịnh cung cấp để đặt điểm cá cược.
Thịnh thỏa thuận với các con bạc, khi tiền cá cược thắng thua từ 20 triệu đồng trở lên thì thanh toán tiền đánh bạc thắng thua với nhau qua tài khoản ngân hàng.
Phòng Cảnh sát hình sự cho biết, qua xác minh các tài khoản do đối tượng này mở ở ngân hàng, từ tháng 6 năm 2015 đến nay, đối tượng này đã thực hiện nhiều giao dịch với số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Trọng Thịnh để phục vụ công tác điều tra.